Sau 2 năm điều tra truy tố, ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Cùng 14 đồng phạm sẽ hầu tòa với cáo buộc lừa đảo chiếm đoạt hơn 8.643 tỷ đồng của nhà đầu tư.
Bị hại được triệu tập đến tòa.
Ngày mai, ngày 19 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử sơ thẩm ông Đỗ Anh Dũng.
Chủ tịch Tập đoàn Tân Hoàng Minh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo quy định tại điểm A khoản 4, điều 174 Bộ luật hình sự.
Cũng hầu tòa có Đỗ Hoàng Việt, con trai của ông Dũng, Phùng Thế Tính, nguyên giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán.
Kiêm Giám đốc Ban Tài chính Kế toán Tân Hoàng Minh, Hoàng Quyết Chiến, quyền Phó Giám đốc Trung tâm Tài chính Kế toán.
Kiêm Giám đốc Ban Tài chính Kế toán, Lê Thị Mai, nguyên Phó trưởng Ban Nguồn vốn, Vũ Lê Vân Anh, Phó Giám đốc Ban Nguồn vốn.
Nguyễn Văn Khẩn, Phó trưởng phòng Ngân sách Trung tâm Tài chính Kế toán.
Lê Văn Thịnh, Phó Tổng Giám đốc, Trần Hồng Sơn, Phó Tổng Giám đốc, Nguyễn Khoa Đức, trợ lý Phó Tổng Giám đốc Tân Hoàng Minh.
Giám đốc công ty Cung điện Mùa Đông; Nguyễn Mạnh Hùng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Ngôi sao Việt.
Bùi Thị Ngọc Lân, nguyên giám đốc công ty kiểm toán Nam Việt, chi nhánh phía Bắc.
Lê Văn Giò, Tổng Giám đốc Công ty Kiểm toán và Kế toán Hà Nội, Phan Anh Hùng, nguyên Phó Giám đốc Công ty CPA Hà Nội chi nhánh Sài Gòn.
Nguyễn Thị Hải, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty CPA Hà Nội.
Hơn 20 luật sư tham gia bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp cho các bị cáo.
Trong đó, luật sư Giang Hồng Thanh, văn phòng luật sư Giang Thanh bào chữa cho bị cáo Đỗ Anh Dũng.
Luật sư Nguyễn Văn Tú, công ty luật Fancy, bào chữa cho bị cáo Đỗ Hoàng Việt.
Liên quan đến vụ án có 6.630 nhà đầu tư được xác định là người bị hại cũng được triệu tập đến tòa.
Hội đồng xét xử gồm có 3 người do thẩm phán Nguyễn Xuân Văn làm chủ tọa với 3 hội thẩm nhân dân.
Phía đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hà Nội phân công kiểm sát viên Đặng Như Vĩnh.
Nguyễn Nhật Tuấn, Nguyễn Đức Long, Nguyễn Thanh Lâm, Vũ Thị Anh Đào giữ quyền công tố và kiểm sát xét xử.
Tân Hoàng Minh đã khắc phục toàn bộ hậu quả.
Theo cáo trạng, do khó khăn về tài chính, để có tiền chi phí duy trì bộ máy làm việc.
Hoạt động kinh doanh, đầu tư, thanh toán các khoản nợ phải trả của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Từ tháng 6 năm 2021 đến tháng 3 năm 2022, bị cáo Đỗ Anh Dũng đã thống nhất chủ trương.
Và thông qua con trai Đỗ Hoàng Việt chỉ đạo, ủy quyền cho các bị cáo đồng phạm dưới quyền sử dụng pháp nhân ba công ty.
Ngôi sao Việt, Cung điện Mùa Đông và Soleil phát hành 9 gói trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ với tổng giá trị phát hành.
mươi tỷ đồng để huy động tiền.
Để phát hành được trái phiếu, các bị cáo đã gian dối.
Hợp thức điều kiện, hồ sơ phát hành, thủ tục chào bán, giao dịch trái phiếu.
Như ngụy tạo hoạt động kinh doanh bằng hình thức ký hợp thức các hợp đồng hợp tác đầu tư.
Đặt cọc, mua bán cổ phần không có thật giữa nội bộ các công ty thuộc tập đoàn.
Ngoài ra, nhóm ông Dũng còn thông đồng với đơn vị kiểm toán.
Hợp thức số liệu báo cáo tài chính của ba công ty phát hành, đưa ra ý kiến chấp nhận toàn phần.
Để đủ điều kiện phát hành trái phiếu, ký các hợp đồng giả cách chuyển nhượng trái phiếu.
Chạy dòng tiền khống thể hiện việc Tân Hoàng Minh thanh toán tiền mua trái phiếu và dòng tiền.
Từ ba công ty phát hành theo các hợp đồng hợp tác đầu tư, tạo lập giá trị ảo các gói trái phiếu.
Theo viện kiểm sát, các bị cáo đã sử dụng tài sản của chính những hợp đồng hợp tác đầu tư khống.
Làm tài sản bảo đảm cho, từ đó tạo niềm tin sử dụng pháp nhân thương hiệu công ty Tân Hoàng Minh.
Để phát hành trái phiếu huy động được hơn 14 tỷ đồng. Qua đó chiếm đoạt 6.630 nhà đầu tư.
Với tổng số tiền hơn 8.643 tỷ đồng. Số tiền này được các bị cáo sử dụng không đúng mục đích phát hành trái phiếu.
Đến nay toàn bộ số tiền chiếm đoạt phía Tân Hoàng Minh đã nộp khắc phục hậu quả.
Cơ quan tố tụng cũng xác định quá trình phát hành trái phiếu, nhóm doanh nghiệp Ngôi sao Việt Soleil.
Cung điện Mùa Đông đã ký các hợp đồng cung cấp dịch vụ quản lý tài sản đảm bảo.
Các ngân hàng Vietinbank chi nhánh Tây Thăng Long, ngân hàng SHB trung tâm kinh doanh và Vietcombank chi nhánh Thanh Xuân.
Theo quy định, các ngân hàng phải giám sát mục đích sử dụng tiền có được từ phát hành trái phiếu theo đúng mục đích phát hành.
Tuy nhiên, các ngân hàng không thực hiện việc này.
Điển hình như Vietcombank Thanh Xuân cho Tân Hoàng Minh chuyển 1.890 tỷ đồng sang tài khoản của hai cá nhân.
Nhưng không theo dõi với lý do không ràng buộc quản lý tài khoản.
Khi điều tra, cảnh sát xác định các cá nhân thuộc Vietcombank.
Cũng như SHB Việt Tin Bank không có dấu hiệu thông đồng, thỏa thuận với tổ chức phát hành trái phiếu.
Chiếm đoạt tiền của nhà đầu tư, do vậy họ không bị xử lý hình sự.
Liên quan vi phạm tại Tân Hoàng Minh, theo Viện Kiểm sát.
Còn một số nhân viên của công ty thẩm định giá Ecomax gồm có Nguyễn Văn Dũng, giám đốc và Đặng Quốc Hoàng, thẩm định viên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn kiểm toán và định giá VAA gồm Nguyễn Văn Tùng, tổng giám đốc và Hoàng Văn Hòa, thẩm định viên.
Công ty cổ phần thẩm định giá Thành Đô gồm Nguyễn Minh Tâm, tổng giám đốc và Nguyễn Đình Phong, thẩm định viên.
Và công ty CPA Hà Nội gồm Phạm Mạnh Viện, Phó Tổng Giám đốc và Đoàn Thị Hải Oanh, thẩm định viên.
Cơ quan tố tụng xác định Ecomark thẩm định giá tài sản đảm bảo đối với 4 gói trái phiếu.
Tổng giá trị thẩm định phát hành chứng thư là hơn 5.100 tỷ đồng.
Va thẩm định giá tài sản đảm bảo đối với ba gói trái phiếu trị giá hơn 5.300 tỷ đồng.
Thành Đô thẩm định giá tài sản bảo đảm gói trái phiếu của công ty Solay giá trị 1.229 tỷ đồng.
CPA Hà Nội thẩm định giá tài sản đảm bảo gói trái phiếu 1.640 tỷ đồng.
Do kết quả điều tra chưa có căn cứ xác định các đối tượng thuộc những công ty này có sự bàn bạc thông đồng từ trước về giá trị từng tài sản nên cơ quan điều tra kiến nghị xử lý hành chính.
Trước phiên tòa sơ thẩm, cơ quan tố tụng nhận được đơn của hơn 1.200 nhà đầu tư xin giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo trong vụ án xảy ra tại công ty Tân Hoàng Minh.
Trước đó, các cơ quan tố tụng nhận được đơn của hơn 1.200 nhà đầu tư là những bị hại trong vụ án, xin giảm án cho các bị cáo.
Trong đơn, các bị hại đề nghị tòa án, viện kiểm sát xem xét giảm nhẹ trách nhiệm hình sự cho các bị cáo.
Với lý do toàn bộ các bị cáo đều đã hợp tác tích cực với cơ quan điều tra.
Thành khẩn khai báo, ăn năn hối cải, thừa nhận hành vi sai phạm, có nhân thân tốt.
Riêng ông Đỗ Anh Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty Tân Hoàng Minh.
Đỗ Hoàng Việt, con trai ông Dũng, Phó Tổng Giám đốc Công ty Tân Hoàng Minh.
Các bị hại đề nghị cơ quan tố tụng xem xét áp dụng chính sách khoan hồng đặc biệt.
Vì trong thời gian ngắn họ đã nỗ lực khắc phục hoàn toàn 100% số tiền của người mua trái phiếu.
Hơn 8.600 tỷ đồng vào kho bạc nhà nước.
Những bị hại này cho rằng hành vi khắc phục hậu quả của bị cáo Đỗ Anh Dũng và Đỗ Hoàng Việt.
Thể hiện sự ăn năn hối cải của bị cáo, giúp cho các bị hại giải tỏa được tâm lý lo lắng.
Tạo niềm tin cho xã hội đối với các cơ quan chức năng có thẩm quyền.
Trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Cơ quan tố tụng cáo buộc các công ty kiểm toán ban hành báo cáo kiểm toán với nội dung không đúng thực tế.
Trong khi các công ty thẩm định giá ban hành kết quả thẩm định chưa đảm bảo đủ tin cậy.
Vụ án xuất phát từ bối cảnh khó khăn trong hoạt động kinh doanh.
Để có tiền chi phí và thanh toán các khoản nợ của công ty.
Ông Đỗ Anh Dũng đã chỉ đạo các thuộc cấp tìm phương án huy động vốn.
Bằng hình thức phát hành trái phiếu bán cho nhà đầu tư.
Việc phát hành trái phiếu sau đó được ba công ty thực hiện gồm Ngôi sao Việt.
Soleil và Cung điện Mùa Đông.
Các công ty này đều do Đỗ Anh Dũng chỉ đạo thành lập hoặc mua lại cổ phần.
Để phát hành được trái phiếu, nhóm thuộc cấp của ông Dũng thông đồng với cá nhân.
Tại công ty kiểm toán hợp thức báo cáo tài chính.
Đồng thời thống nhất các thủ tục liên quan đến đơn vị cung cấp dịch vụ thẩm định giá.
Tư vấn phát hành, quản lý tài sản đảm bảo trái phiếu.
Cụ thể ngày 8 tháng 6 năm 2021, hai bị cáo là Nguyễn Mạnh Hùng.
Đại diện công ty Ngôi Sao Việt và Trần Hồng Sơn.
Đại diện công ty Shirley ký với bị cáo Bùi Thị Ngọc Lân.
Giám đốc công ty kiểm toán Nam Việt chi nhánh phía Bắc.
Hợp đồng kiểm toán số 7 11 2021 và 7 12 2021 có nội dung.
Kiểm toán báo cáo tài chính riêng và báo cáo tài chính hợp nhất năm 2020 của công ty Ngôi Sao Việt.
Công ty Cholay, giá trị mỗi hợp đồng là 121 triệu đồng.
Bùi Thị Ngọc Lân sau đó đã phân công Trần Thị Linh, kiểm toán viên.
Trưởng nhóm kiểm toán công ty Ngôi Sao Việt và Nguyễn Thị Nguyên Nhung.
Kiểm toán viên trưởng nhóm kiểm toán công ty Soleil.
Cùng các trợ lý kiểm toán thực hiện nhiệm vụ.
Viện kiểm sát cho rằng Bùi Thị Ngọc Lân với vai trò phụ trách hai cuộc kiểm toán.
Đã thực hiện không đúng các quy định của chuẩn mực kiểm toán Việt Nam.
Nhiều khoản mục đích chưa thực hiện kiểm tra hoặc thiếu bằng chứng.
Nhưng vẫn ký phát hành báo cáo kiểm toán độc lập số 216 2021 và 219.
Với ý kiến chấp nhận toàn phần đối với báo cáo tài chính của Soleil và Ngôi sao Việt.
Tại công ty Cung điện Mùa Đông cũng trong tháng 6 năm 2021.
Bị cáo Nguyễn Khoa Đức.
Giám đốc công ty đã ký hợp đồng kiểm toán số 44/2021 với bị cáo Lê Văn Giò.
Đại diện công ty CPA Hà Nội để kiểm toán báo cáo tài chính năm 2020.
Của cung điện mùa đông, trị giá hợp đồng 110 triệu đồng.
Sau khi ký, phía công ty CPA Hà Nội thành lập nhóm kiểm toán do ông Lê Văn Giò phụ trách chung.
Bị cáo Nguyễn Thị Hải, Phó Tổng Giám đốc làm trưởng nhóm.
Quá trình kiểm toán do Hải và nhân viên Phan Anh Hùng, bị cáo trong vụ án.
Đã hợp thức báo cáo kiểm toán, giúp cho Tân Hoàng Minh tạo lập các điều kiện gian dối trong phát hành trái phiếu.
Đoàn kiểm tra do Bộ Tài chính chủ trì về việc tuân thủ pháp luật kiểm toán độc lập.
Tại công ty CPA Hà Nội, công ty kiểm toán Nam Việt cũng kết luận.
Kiểm toán viên vi phạm nghiêm trọng chuẩn mực kiểm toán trong việc cung cấp dịch vụ kiểm toán.
Báo cáo tài chính năm 2020 và 2021 của Cung điện Mùa Đông.
Báo cáo tài chính năm 2020 của Ngôi sao Việt và Soleil.
Đối với các đơn vị thẩm định giá, cơ quan tố tụng xác định.
Ba đại diện của các công ty lần lượt là Ngôi Sao Việt, Soleil và Cung điện Mùa Đông.
Đã ký hợp đồng để được ban hành các chứng thư báo cáo thẩm định giá tài sản.
Các gói trái phiếu do ba công ty phát hành, tổng giá trị hơn 13.302 tỷ đồng.
Trong đó công ty trách nhiệm hữu hạn thẩm định giá Ecomark.
Thẩm định giá tài sản đảm bảo đối với bốn gói trái phiếu của công ty Ngôi Sao Việt.
Công ty Soleil và công ty Cung điện Mùa Đông với tổng giá trị thẩm định phát hành chứng thư hơn 5.110 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn kiểm toán và định giá VAA thẩm định giá tài sản đảm bảo đối với ba gói trái phiếu.
Với tổng giá trị thẩm định phát hành chứng thư hơn 5.322 tỷ đồng.
Công ty cổ phần thẩm định giá Thành Đô thực hiện thẩm định giá tài sản đảm bảo.
Một gói trái phiếu giá trị hơn 1.299 tỷ đồng.
Công ty CPA Hà Nội thực hiện thẩm định giá tài sản đảm bảo.
Một gói trái phiếu giá hơn 1.640 tỷ đồng.
Cục Quản lý giá Bộ Tài chính đã có văn bản đánh giá.
Các chứng thư thẩm định giá và báo cáo kết quả thẩm định giá.
Do các công ty thẩm định giá ban hành cho ba công ty của Tân Hoàng Minh là chưa đảm bảo độ tin cậy.
Sai phạm của nhóm công ty kiểm toán và công ty thẩm định giá đã tạo điều kiện.
Cho ba công ty con nói trên của tập đoàn Tân Hoàng Minh.
Trao bán thành công 9 gói trái phiếu doanh nghiệp riêng lẻ, thu gần 14 tỷ đồng.
Qua đó giúp ông Đỗ Anh Dũng chiếm đoạt 8.643 tỷ đồng của hơn 6.000 nhà đầu tư. Thưa quý vị và các bạn, đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các